Đoàn công tác của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả, Ban chỉ đạo 389 quốc gia do ông Đàm Thanh Thế.
Chánh Văn phòng Thường trực làm trưởng đoàn, đã có buổi làm việc với Cục Hải quan tp Hcm.
Tính đến ngày 16 tháng 8 năm 2016, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh đã thu nộp ngân sách nhà nước trên 61.469 tỷ đồng.
Đạt gần 60% so với chỉ tiêu kế hoạch đề ra, đạt hơn 107% so với cùng kỳ năm 2015.
Lập 947 biên bản vi phạm, trong đó có 73 vụ buôn lậu vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Hai vụ vận chuyển vũ khí công cụ hỗ trợ, 102 vụ về gian lận thương mại.
Còn lại chủ yếu vi phạm về thủ tục hải quan.
Các mặt hàng buôn lậu chủ yếu là hàng tiêu dùng, xe gắn máy, thuốc lá, kim khí điện máy.
Ông Đàm Thanh Thế, Chánh văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Đánh giá cao vai trò và những đóng góp của Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh trong việc chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả. Đồng thời ghi nhận những khó khăn và kiến nghị của đơn vị.
Và sẽ báo cáo với chính phủ có hướng chỉ đạo kịp thời, sát với thực tế.
Bên cạnh đó, yêu cầu Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh tăng cường lực lượng, tổ chức kiểm tra.
Xử lý tình trạng buôn bán tiêu thụ hàng kém chất lượng, không rõ nguồn gốc.
Những tháng còn lại của năm 2016, nhất là thời gian cận Tết Nguyên đán.